Trưa ngày 6 tháng 8, Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện, lập biên bản tạm giữ và niêm phong lô hàng.
Gần 125.000 chiếc khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong khi làm nhiệm vụ kiểm tra kiểm soát tại địa bàn thị trấn Hợp Châu, huyện Tam Đảo.
Tổ công tác của công an huyện Tam Đảo phát hiện ô tô tải mang biển kiểm soát 89C.
Do Trương Công Tuấn sinh năm 1991, thường trú tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu cho dừng lại để kiểm tra và phát hiện bên trong chứa nhiều hộp khẩu trang y tế.
Số lượng khoảng 125.000 chiếc. Quá trình kiểm tra, Trương Công Tuấn không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ liên quan đến lô hàng hóa trên.
Hiện công an huyện Tam Đảo đã lập biên bản vi phạm hành chính và thu giữ số khẩu trang trên.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.